Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương có vị trí vai trò quan trọng trong việc góp phần bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng trong xây dựng và phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa. Các
đảng bộ khối doanh nghiệp trung ương có vị trí vai trò quan trọng trong việc góp phần bảo đảm sự lãnh đạo của đảng trong xây dựng và phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa
đảng bộ khối doanh nghiệp trung ương có vị trí vai trò quan trọng trong việc góp phần bảo đảm sự lãnh đạo của đảng